Ngày 16 tháng 3, lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, Bộ đội biên phòng Nghệ An phối hợp Chi cục Hải quan cửa khẩu Nậm Cắn.
Đã tiến hành bắt giữ một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Đối tượng được xác định là Mùa Bá Trò, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại bản Đồng Dưới, xã Sơn Tây, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Vào lúc 9 h 30 phút ngày 16 tháng 3, khi đối tượng này đang mang trong người hơn 2 tỷ đồng Việt Nam vượt biên giới Việt Nam Lào theo đường mòn.
Thì bị lực lượng phối hợp của biên phòng và hải quan cửa khẩu Nậm Cắn phát hiện bắt giữ.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn đang hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao đối tượng và tang vật cho công an huyện Kỳ Sơn để tiếp tục điều tra xử lý.